Ubnd tỉnh Nghệ An vừa có công điện khẩn giao công an tỉnh chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Phối hợp với chính quyền địa phương và cơ quan đơn vị có liên quan.
Nhanh chóng điều tra truy tìm thủ phạm gây ra cháy rừng.
Đặc biệt là các vụ cháy rừng nghiêm trọng xảy ra gần đây trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Ubnd tỉnh Nghệ An yêu cầu các địa phương phân công lực lượng ứng trực.
Lập chốt kiểm soát người ra vào rừng ở các khu vực trọng điểm và có nguy cơ cháy cao.
Dừng tất cả các hoạt động xử lý thực bì bằng lửa.
Sẵn sàng có phương án di rời dân khỏi khu vực nguy hiểm khi xảy ra cháy rừng.
Tỉnh Nghệ An cũng chỉ đạo các phòng nghiệp vụ phối hợp với các địa phương.
Nhanh chóng điều tra nguyên nhân, thủ phạm gây cháy rừng để xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật và xử lý trách nhiệm quản lý của người đứng đầu.